Theo thống kê mới nhất của Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh, từ đầu năm cho đến nay toàn thành phố xuất hiện thêm 18 tuyến đường bị ngập do mưa.
Nâng tổng số tuyến đường bị ngập hiện tại lên con số 35.
Một số tuyến đường thường xuyên ngập sâu gồm Ung Văn Khiêm, Nguyễn Hữu Cảnh, Nguyễn Văn Hưởng, Tô Ngọc Vân, Quốc Hương, Nguyễn Văn Quá.
Thống kê của Sở Xây dựng còn cho thấy số ngày mưa giảm tuy đã hơn 14% so với cùng kỳ.
Nhưng ngược lại số tuyến đường ngập tăng gần 106%.
Riêng đối với ngập do triều cường đã giảm khoảng 70% ở nhiều tuyến đường.
Trung tâm Quản lý Hạ tầng Kỹ thuật của Sở Xây dựng đang tích cực thực hiện sửa chữa nạo vét hệ thống thoát nước.
Ưu tiên các vị trí thường xuyên bị ngập.
Trong giai đoạn 2016-2020, kinh phí đầu tư chống ngập của tp hcm là 7.047 tỷ đồng.
Các dự án chống ngập theo hình thức hợp tác công tư gần 10.000 tỷ đồng.
Dự án cải thiện môi trường nước giai đoạn 2 khoảng 9.000 tỷ đồng.